Qua nhiều đợt truy quét hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng từ đầu năm đến nay.
Lực lượng quản lý thị trường tp Hcm đã phát hiện và xử lý gần 30 vụ vi phạm.
Nộp ngân sách nhà nước 54 tỷ đồng.
Trong đó, Cục Quản lý Thị trường thành phố đã chuyển cơ quan chức năng.
Khởi tố 11 vụ án với giá trị hàng hóa vi phạm 10 tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện chiếm 1/3 về giao dịch thương mại của cả nước.
Do đó, một khi giải quyết được vấn đề hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Sẽ góp phần bình ổn thị trường.
Qua công tác kiểm tra, lực lượng quản lý thị trường đã kịp thời phát hiện.
Hàng chục tỷ đồng hàng hóa đang chờ bán và chờ tiêu hủy.
Tới đây sẽ có những chuyên đề kiểm tra, kiểm soát sâu rộng về hoạt động kinh doanh hàng hóa.
Tạo sự chuyển biến tích cực trong công tác chống hàng gian, hàng giả.
Hàng kém chất lượng và gian lận thương mại.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm tiếp tục tăng cường phối hợp trao đổi thông tin.
Với các lực lượng chức năng trong kiểm tra, kiểm soát và xử lý vi phạm.
Tại địa bàn trọng điểm, các nhóm hàng hóa trọng tâm.